Tiếp tục bản tin là những tin tức về dịch COVID-19 tại các quốc gia trên thế giới.
Đan Mạch từng tuyên bố không còn là mối đe dọa cách đây vài tháng.
Nhưng giờ phải gồng mình đối phó với đợt sóng lây nhiễm mới vì biến chủng Omicron.
Quốc gia từng tuyên bố khống chế được COVID-19 giờ vỡ trận vì Omicron.
Cuối tháng 8, Đan Mạch khẳng định COVID-19 không còn đe dọa với xã hội.
Và dỡ bỏ tất cả hạn chế để phòng dịch.
Thời điểm này, quốc gia Bắc Âu chỉ ghi nhận chưa đầy 200 ca bệnh một ngày.
Nhưng hôm 21 tháng 12, quốc gia 5,8 triệu dân báo cáo kỷ lục 13.558 ca nhiễm mới.
Bộ trưởng Magnus Heunicke cho biết Omicron đang là biến thể thống trị tại Đan Mạch.
Khoảng một tháng sau khi nó xuất hiện và càn quét nước này với tốc độ lây lan chóng mặt.
Đối mặt với việc ca nhiễm nCoV tăng gấp đôi sau mỗi 2 ngày.
Đan Mạch phải đóng cửa các rạp chiếu phim, nhà hát, phòng hòa nhạc.
Và hạn chế giờ mở cửa của các nhà hàng.
Các biện pháp này sẽ kéo dài ít nhất 4 tuần và có thể lâu hơn nếu dịch không có dấu hiệu.
Tuy nhiên, các nhà khoa học Đan Mạch nhấn mạnh làn sóng COVID-19 mới chỉ mới bắt đầu.
Các chuyên gia xây dựng mô hình dịch bệnh ở Đan Mạch tính toán hàng loạt các kịch bản.
Tùy theo mức độ gây bệnh của Omicron.
Nhưng ngay cả với kịch bản lạc quan nhất, các bệnh viện của Đan Mạch cũng sẽ phải tiếp nhận.
Lượng bệnh nhân vượt gấp nhiều lần so với trước đây.
Vị chuyên gia Đan Mạch ví COVID-19 như một trận lũ, trong khi vaccine tạo ra.
Hai bức tường bảo vệ người dân.
Bức tường thứ nhất giảm nguy cơ lây nhiễm, còn bức tường thứ hai giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và tử vong.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của Omicron, bức tường đầu tiên gần như bị loại bỏ.
Dữ liệu thống kê của Đan Mạch cho thấy những người tiêm đủ hai mũi vaccine.
Vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh như người chưa tiêm.
Những người tiêm mũi tăng cường được bảo vệ tốt hơn, nhưng 3 phần tư dân số Đan Mạch chưa tiêm mũi thứ ba.
Các nhà khoa học Đan Mạch dự báo số ca bệnh trong ngày tại nước này có thể lên tới 27.000 trường hợp.
vào tuần tới và tăng mạnh trong tháng 1 năm 2025.
Mô hình của Viện Huyết Thanh Đan Mạch ước tính số ca nhập viện hàng ngày ở nước này có thể lên tới 800 người.
Đan Mạch hiện vẫn chưa áp dụng phong tỏa hoàn toàn để đối phó với Omicron.
Nhưng bà Kroos thừa nhận kể cả khi kịch bản này xảy ra, quốc gia Bắc Âu cũng rất khó kiểm soát làn sóng Omicron.
Vị chuyên gia cũng khẳng định virus sẽ không bị tiêu diệt hoàn toàn.
Thông qua tiêm chủng, con người có thể sẽ tạo ra áp lực cho mầm bệnh.
Với áp lực này, nó có thể suy yếu hoặc thay đổi.
Nó có thể suy yếu đi nhiều, nhưng cũng có thể tạo ra một đột biến khác, ông Fongas cảnh báo.
Tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tìm cách trấn an người Mỹ về khả năng chống lại biến thể Omicron.
Đang lây lan nhanh chóng ở nước này.
Ông cho biết nước Mỹ đã chuẩn bị sẵn sàng để chống lại biến thể này.
Công bố kế hoạch đối phó Omicron, Tổng thống Biden nhắc đến ông Trump.
Trong bài phát biểu trên truyền hình, ông Biden đã chính thức công bố một loạt biện pháp.
Để chống lại đợt dịch mới vào mùa đông, chẳng hạn phát nửa tỷ kit xét nghiệm tại nhà.
Ông phủ nhận thông tin Nhà Trắng đã không chuẩn bị đầy đủ cho đợt dịch mới.
Tất cả chúng ta đều lo lắng về biến thể Omicron, nhưng không nên hoảng sợ, ông Biden phát biểu từ Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ giải thích đây không phải là tháng 3 năm 2020, thời điểm COVID-19 bắt đầu tấn công nước Mỹ.
Đã có 200 triệu người Mỹ được tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
Chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng và chúng ta biết nhiều thứ hơn.
Chúng ta chỉ cần tập trung.
Ông Biden nhấn mạnh chiến dịch tiêm chủng của nước này sẽ giúp ngăn ngừa các ca bệnh nặng.
Trong số 62% dân số Mỹ đã được tiêm đủ liều.
Tuy nhiên, ông đã chỉ trích những người không đi tiêm vaccine COVID-19, cho rằng họ đã không thực hiện nghĩa vụ yêu nước.
Ông Biden cũng kêu gọi người dân Mỹ đi tiêm mũi vaccine tăng cường để tăng mức độ bảo vệ chống lại biến thể Omicron.
Chỉ mới ngày hôm trước, cựu Tổng thống Trump cho biết ông ấy đã được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ông Biden nói và gọi.
Đây có lẽ là một trong số ít những điều mà ông ấy và tôi đều đồng ý.
Trong một buổi phỏng vấn, khi được hỏi đã tiêm mũi vaccine tăng cường hay chưa.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận ông đã tiêm nhưng không tiết lộ loại vaccine nào.
Cùng với đó, đại dịch COVID-19 đã góp phần làm tăng trưởng dân số tại nước này năm 2021 đạt mức thấp nhất từ trước đến nay.
Đại dịch COVID-19 làm dân số Mỹ tăng chậm kỷ lục.
Reuters đưa tin Cục Điều tra Dân số Mỹ ngày 21 tháng 12 cho biết.
Dân số nước này đã tăng 392.665 người trong năm qua, tương đương 0,1.
Các số liệu của cơ quan này cho thấy dân số Mỹ tăng lên thành 331.893.745 người.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1937, dân số Mỹ tăng dưới 1 triệu người và là mức tăng trưởng về số lượng thấp nhất kể từ năm 1990.
Thời điểm Cục Điều tra Dân số Mỹ bắt đầu ghi nhận dữ liệu dân số hàng năm.
Tốc độ tăng trưởng dân số chậm có thể là do di cư quốc tế dòng giảm.
Mức sinh giảm và tỷ lệ tử vong gia tăng một phần vì đại dịch COVID-19, theo Cục Điều tra Dân số.
Tốc độ gia tăng dân số chậm lại là một xu hướng ở Mỹ trong nhiều năm qua.
Đây là kết quả của việc giảm mức sinh và di cư quốc tế dòng.
Kết hợp với tỷ lệ tử vong cao do dân số già ngày càng tăng.
Vài năm qua, tốc độ tăng trưởng dân số đã chậm lại ở mức thấp trong lịch sử.
Thời điểm Mỹ có tốc độ tăng trưởng dân số chậm nhất trong thế kỷ 20 là giai đoạn 1918-1919.
Trong bối cảnh đại dịch cúm Tây Ban Nha và Thế chiến I.
Ông Lark Brother, trưởng phòng điều tra dân số của Cục Điều tra Dân số Mỹ cho biết.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Nước này hiện có số người tử vong vì COVID-19 cao nhất trên thế giới với hơn 800.000 nạn nhân.
Sau thông điệp thừa nhận 2021 là một năm khó khăn và dự đoán COVID-19 sẽ kết thúc vào năm sau.
Tỷ phú Mỹ Bill Gates tiếp tục cảnh báo biến chủng Omicron có thể gây ra giai đoạn tồi tệ nhất của đại dịch.
Như dự đoán.
Nó có thể mang lại tin tốt nếu khiến COVID-19 kết thúc sớm.
Bill Gates dự đoán tin tốt về thời điểm đại dịch COVID-19 có thể kết thúc.
Tỷ phú Bill Gates cho biết ông đã hủy hầu hết mọi kế hoạch cho kỳ nghỉ lễ sắp tới vì biến chủng New.
Đột biến chưa từng có Omicron, đồng thời đưa ra những khuyến nghị để dịch có thể kết thúc trong năm 2021.
Khi mọi thứ tưởng như đã trở về bình thường, chúng ta có thể bước vào giai đoạn tồi tệ nhất của.
Đại dịch, ông Gates cho biết. Omicron lần đầu tiên bị phát hiện ở châu Phi và hiện đã lan rộng ra nhiều.
Nước trên thế giới. Dù thông tin chính xác về đặc điểm của chủng này tới nay còn hạn chế, nhưng ông.
Quyết cảnh báo rằng nó cần phải được ứng phó một cách nghiêm túc vì nó có thể gây ra đợt bùng phát.
Ca COVID-19 tồi tệ nhất vì nó rất dễ lây lan. Nếu chúng ta có những bước đi đúng đắn, bao gồm.
Đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người trong nhà và tiêm chủng, đại dịch có thể kết thúc vào năm.
Sau, ông Gates nhận định. Nếu có tin tốt ở đây thì đó sẽ là biến chủng Omicron có thể lây lan.
Rất nhanh chóng và khi nó trở thành chủng chiếm ưu thế ở một quốc gia, làn sóng lây lan có thể kéo dài.
Ít hơn 3 tháng. Những tháng đó có thể khá tồi tệ, nhưng tôi vẫn tin là nếu chúng ta có bước đi đúng.
Đắn, đại dịch có thể khép lại trong năm 2022, ông Gates nhận định. Còn tại Vương quốc Anh, nếu sự
Lây lan Omicron ở Anh tiếp tục với tốc độ như hiện tại, tỷ lệ nhỏ các ca COVID-19 phải nhập viện cũng.
Là vấn đề nghiêm trọng. Lý do đợt dịch Omicron nguy hiểm dù đa số các ca bệnh nhẹ. Với chương trình tiêm chủng tăng cường.
Được tiến hành nhanh chóng trên khắp Vương quốc Anh, khả năng miễn dịch chống lại COVID-19 đang mạnh lên.
Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi mối quan tâm của các chuyên gia về sự gia tăng nhanh chóng của số ca Omicron.
Đã khiến một số người ngạc nhiên.
Trong khi biến thể mới được cho tránh vaccine COVID-19 ở một mức độ nào đó, giới chuyên môn cho rằng các mũi tiêm.
Vẫn cung cấp khả năng bảo vệ tốt chống lại bệnh nặng, đặc biệt sau khi tiêm nhắc lại.
Như vậy, hầu hết mọi người sẽ chỉ bị các triệu chứng nhẹ nhờ phản ứng miễn dịch có được từ tiêm chủng.
Từng nhiễm bệnh trước đó.
Nhưng vấn đề không chỉ liên quan tới cá nhân mà về tổng thể dân số.
Ở hầu hết các vùng của Vương quốc Anh, tỷ lệ nhiễm Omicron đang tăng gấp đôi sau 2 ngày.
Tiến sĩ Susan Hopkins, cố vấn y tế của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh, lưu ý.
Số ca Omicron có thể lên tới 1 triệu vào cuối tháng.
Hiện chưa rõ tỷ lệ nhập viện vì Omicron là bao nhiêu, nhưng không có vaccine nào cung cấp khả năng bảo vệ 100%.
Điều đó đồng nghĩa vẫn có những người bệnh trở nặng.
Ngoài ra, nhiều người vẫn chưa tiêm chủng đầy đủ.
Như nhiều chuyên gia đã chỉ ra, một tỷ lệ nhập viện nhỏ trong tổng số ca bệnh rất lớn sẽ là một con số lớn.
Tiến sĩ Hopkins đưa ra quan điểm trên vào tuần trước sau khi UKHSA công bố dữ liệu cho thấy.
Hai liều vaccine COVID-19 có khả năng chống lại nhiễm bệnh có triệu chứng với Omicron thấp hơn nhiều so với Delta.
Nỗi lo lớn nhất là nếu chúng ta có rất nhiều người nhiễm bệnh cùng lúc với tỷ lệ gấp đôi.
Mà chúng ta đang thấy ở thời điểm hiện tại, thì Omicron sẽ tấn công những người có phản ứng miễn dịch kém hơn.
Chưa được tiêm liều nhắc lại hoặc chưa chủng ngừa.
Vẫn còn hơn 5 triệu người ở Anh chưa tiêm một liều vaccine nào.
Tiến sĩ Hopkins đánh giá.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.